Hỗ trợ phát triển sản xuất nhóm hộ, tổ hợp tác, tiến tới hình thành các hợp tác xã sản xuất và tiêu thụ sản phẩm cho nông dân.
Đây là cách làm đang được ngành nông nghiệp Quảng Ngãi áp dụng và mang lại hiệu quả kinh tế, tăng thu nhập cho người dân.
Gà 1.500 con, hơn một tháng tuổi của nhóm hộ nông dân ở thôn Gia Ri, xã Sơn Trung, huyện Sơn Hà do anh Đinh Văn Thấp làm nhóm trưởng.
Đây là mô hình đầu tiên của xã Sơn Trung được hỗ trợ từ nguồn vốn 30A theo hình thức nhóm hộ.